Thưa quý vị, sau nhiều ngày mưa dông thì bắt đầu từ ngày hôm nay 17 tháng 7, các tỉnh thành miền Bắc và miền Trung sẽ bước vào chuỗi ngày nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, thậm chí có nơi trên 37 độ, nắng nóng gay gắt và phải từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 7 thì trời mưa mới quay trở lại khiến cho không khí giảm nhiệt.
Mặc dù thời tiết khô nóng như thế này thì thường không phải là điều kiện lý tưởng cho virus cúm phát triển và gây bệnh. Tuy nhiên những ngày qua thì chúng ta có thể thấy là số lượng các ca mắc cúm A có dấu hiệu gia tăng ở một số tỉnh thành miền Bắc, bao gồm cả trẻ em với tình trạng nặng phải nhập viện điều trị. Và các chuyên gia y tế khuyến cáo là người dân nên tiêm vaccine cúm mùa vì đây là biện pháp dự phòng hiệu quả nhất.
Bên cạnh vaccine phòng cúm thì cũng mong rằng là người dân có thể đảm bảo công tác dự phòng với các căn bệnh khác như là Covid-19 chẳng hạn.
Chúng ta có thể đến các cơ sở y tế để triển khai tiêm vaccine mũi 3, mũi 4 trong bối cảnh các biến thể phụ của Omicron dự báo sẽ còn lây lan.